Thưa quý vị, vào ngày 17 tháng 2, tức ngày 8 tháng Giêng âm lịch, tại nội ô Tòa Thánh Cao Đài Tây Ninh, thị xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh.
Hội Thánh Cao Đài Tây Ninh long trọng tổ chức đại lễ Vía Đức Chí Tôn năm Giáp Thìn 2024. Đây là một trong những nghi lễ quan trọng nhất của Đại Cao Đài.
Đến chúc mừng đại lễ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang bày tỏ mong muốn.
Ban đại diện Hội Thánh Cao Đài Tòa Thánh Tây Ninh, ban cai quản các họ đạo, các vị chức sắc chức việc cùng toàn thể người theo đạo.
Tiếp tục giữ gìn, phát huy truyền thống tốt đẹp của đạo, tiếp tục thực hiện tốt đường lối chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Thực hiện có hiệu quả hơn nữa phong trào thi đua yêu nước, sống tốt đời đẹp đạo, sinh hoạt tôn giáo thuần túy, đúng tôn chỉ mục đích, đúng đường lối hành đạo của hội thánh.
Tu dưỡng đạo đức bản thân, thực hiện nhân nghĩa yêu thương đoàn kết, đồng tâm nhất trí thực hiện đường hướng hành đạo gắn bó với dân tộc theo phương châm nước vinh đạo sáng.
Góp phần cùng đồng bào cả nước xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam ngày càng giàu đẹp và văn minh.
Tối ngày 17 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức chương trình Hòa nhạc chào xuân 2024.
Dự chương trình có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đồng chí Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, cùng các lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Bộ Công an, một số bộ ngành trung ương và địa phương cùng đông đảo cán bộ.

24 là sự kiện văn hóa thường niên của lực lượng công an nhân dân và là món quà tinh thần ý nghĩa của Bộ Công an dành tặng cán bộ chiến sĩ và nhân dân vào dịp đầu năm mới.
Chương trình bao gồm hai phần chính, phần 1 là các tác phẩm âm nhạc Việt Nam nổi tiếng về mùa xuân, phần 2 là các tác phẩm âm nhạc kinh điển của thế giới.
Những thanh âm và cảm xúc tươi đẹp của thiên nhiên qua những giai điệu xuân bất tận trong chương trình đã mang lại nhiều trải nghiệm hấp dẫn cho khán giả.
Ngày 17 tháng 2, đồng chí Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã tới dự lễ khánh thành công trình cải tạo, nâng cấp điểm trường thôn Bản Hình, xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Đây là công trình an sinh xã hội chăm lo cho học sinh nghèo vùng biên giới, nơi từng là chiến trường của mặt trận Vị Xuyên trong cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới phía Bắc năm xưa.
công trình cải tạo điểm trường thôn bản hình xã minh tân huyện vị xuyên tỉnh hà giang
Tân, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang có tổng kinh phí đầu tư hơn 1,7 tỷ đồng bằng nguồn vốn xã hội hóa, trong đó Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng tài trợ hơn 1,1 tỷ đồng.
Công trình hoàn thành sẽ tạo điều kiện cho hơn 80 học sinh đồng bào dân tộc thiểu số ở các thôn biên giới như Bản Hình, Lùng Thiềng, Hoàng Lì Pả, Phình Sảng.
Xã Minh Tân, huyện Vị Xuyên có điều kiện học tập, ăn ở bán trú tốt hơn.